Bản tin 113 online tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm qua tại công ty cổ phần gạch ốp lát BNC đã xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến 3 người tử vong và 6 người bị thương.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, 9 công nhân đang làm việc thì bất ngờ trạm khí than của công ty cổ phần gạch ốp lát BNC.
Tại khu công nghiệp Quế Võ 2, xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh phát nổ.
Nhận được thông tin vụ việc, lãnh đạo UBND tỉnh Bắc Ninh đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng cấp cứu người bị nạn, điều tra nguyên nhân của vụ nổ và khắc phục hậu quả.
Đồng thời, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân và gia đình các nạn nhân tử vong.
Từ một tin báo của bị hại trú tại Thái Nguyên về việc nghi vấn có một phụ nữ lừa đảo qua mạng.
Tiến hành điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Ngọc Bích.
Sinh năm 1989, trú tại xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và vụ việc tiếp tục cảnh báo về các rủi ro trong giao dịch thương mại điện tử cũng như là giao dịch online.
Tại cơ quan công an, Bích khai nhận do cần tiền để trả nợ cho nên đã nảy sinh ý định lừa đảo những người bán hàng qua mạng internet.
Để thực hiện hành vi cũng như tạo lòng tin với các shop bán hàng, Bích đã lên mạng thuê người chỉnh sửa ảnh.
Tạo các hóa đơn chuyển khoản ngân hàng giả với giá 50.000 đồng để gửi cho shop đang bán mặt hàng mà Bích cần mua.
Theo đơn trình báo của bị hại, cơ quan công an đã làm rõ từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 9.
Bích đã đặt 4 đơn hàng của một cửa hàng mua máy lọc khí, máy xấy tóc cùng nhiều loại dầu gội với tổng giá trị hơn 113 triệu đồng.
Sau mỗi lần đặt hàng, để tạo lòng tin.
Bích đều gửi hình ảnh chuyển tiền thành công nên chủ shop tin tưởng chuyển hàng cho Bích.
Toàn bộ số tài sản lấy được, đối tượng đem bán được gần 70 triệu đồng.
Sau đó dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Vụ việc đang tiếp tục được đội điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm tiến hành điều tra mở rộng.
Vừa ra tù không lâu về tội cướp và trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Bá Thiện lại tiếp tục đi vào vết xe đổ khi ngang nhiên vào một cửa hàng đồng hồ.
Quậy phá hành hung chủ cửa hàng và ra tay cướp tài sản.
Chỉ sau 48 giờ gây án, đối tượng Thiện đã bị cơ quan công an huyện Nghi Lộc bắt giữ.
Vào ngày 11 tháng 10, đối tượng Nguyễn Bá Thiện đã bịt khẩu trang kín mặt đi vào cửa hàng đồng hồ.
Chửi bới, quậy phá và có hành vi hành hung chủ cửa hàng.
Sau đó đối tượng yêu cầu chủ cửa hàng phải tặng mình hai chiếc đồng hồ, sau đó cầm lên xe bỏ đi.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Nghi Lộc.
Đã phối hợp với công an các xã Nghi Thái, Nghi Phong điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Thiện.
Sinh năm 1988, trú tại xóm 8 xã Nghi Phong. Tang vật thu giữ là hai chiếc đồng hồ và một chiếc xe máy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình và hiện cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã tạm giữ hình sự đối tượng, tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 11 tháng 10 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết.
Định áp dụng thí điểm bến xe khách trên toàn quốc hoạt động trở lại bắt đầu từ ngày 13 cho đến ngày.
Tháng 10. Sở Giao thông Vận tải cũng đã đề xuất tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép tái.
Khởi động lại hoạt động vận tải khách liên tỉnh. Tuy nhiên thì hiện tại Ủy ban nhân dân thành phố Hà.
Nội vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên 113 online tại các bến.
Xe nội đô cũng như là cửa ngõ ra vào thành phố Hà Nội. Theo như dự kiến thì trong ngày hôm nay sẽ là ngày đầu tiên trong cái thời gian thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh được hoạt động trở lại sau một thời gian tạm dừng do ảnh hưởng của dịch bệnh tại nhiều tỉnh thành. Thế nhưng mà thực tế thì theo ghi nhận của chúng tôi thì tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội thì rất nhiều bến xe vẫn đang cửa đóng then cài. Còn người dân thì nhiều người tỏ ra vô cùng ngỡ ngàng khi
Mà ngày hôm qua họ đã chuẩn bị hành lý rất kỹ càng để ngày hôm nay có thể lên xe về quê. Nghe được những thông tin đầu tiên về đề xuất của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội về việc cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động trở lại, ngay từ sáng sớm, ông Mai Xuân Hưng đã đến bến xe Mỹ Đình để đón cháu từ tỉnh khác về. Thế nhưng thực tế thì không như ông Hưng mong đợi. Nghe thông tin trên vô tuyến là xe khách liên tỉnh là bắt đầu được chạy. Thì hôm nay tôi cũng ra bến xe nhưng mà đến đây thì vẫn chưa thấy được mở, thì không biết là bao giờ có thể cho nhân dân người ta gửi hàng được hoặc là đón các cháu về được. Cháu học sinh ở Hà Nội.
Nhiều người như ông Hưng đi đến rồi lại đi về. Trong đó có cả những lái xe khách.
Những người mong ngóng từng ngày từng giờ xe khách liên tỉnh được hoạt động trở lại. Tôi ngày nào tôi cũng nghe thông tin của trên đài báo và trên các trang mạng. Thì hôm nay tôi cũng thấy.
Thành phố Hà Nội cho nhưng mà ra đây thì lại không thấy gì, không được phép mở cửa. Tôi lúc nào bọn tôi cũng phải mong chờ chứ, rất là mong chờ từng ngày, từng giây, từng phút để được đi làm. Người dân mong chờ, lái xe mong chờ. Thế nhưng những cánh cổng của các bến xe như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm vẫn đóng im lìm, chờ đợi quyết định của thành phố Hà Nội.
Còn tại các cửa ngõ ra vào thủ đô, trên quốc lộ 5B chỉ có các xe cá nhân lưu thông.
Lực lượng chức năng vẫn tích cực kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố.
Theo quan sát thì trong buổi sáng, không có bất kỳ một xe chở khách hay xe hợp đồng nào di chuyển qua.
Để cho mọi người nó đi lại ít hạn chế thì là sẽ tránh được cái lây nhiễm, hạn chế đi lại mà cái hạn chế số người trên xe ấy, sẽ làm tăng giá lên ấy, mà giá xăng thì dầu thì tăng.
Trong khi mọi người đang chống dịch như thế mà bây giờ mình tăng giá mà vẫn thì là cũng không được.
Chi phí hoạt động tăng cao, lượng hành khách chưa ổn định, nhiều nhà xe và các bến xe vẫn chưa hoạt động trở lại và đã có những hình thức biến tướng xuất hiện.
Thay vì di chuyển bằng phương tiện tập trung như xe khách thì nhiều hành khách có nhu cầu đã sử dụng xe nhỏ, xe du lịch ít chỗ hơn theo hình thức giá cả tự thỏa thuận giữa hai bên.
Và không phải ai cũng đủ điều kiện để thực hiện nhu cầu di chuyển của mình theo hình thức này. Thưa quý vị, không chỉ tại thành phố Hà Nội mà hiện rất còn nhiều tỉnh thành khác cũng chưa có dấu hiệu của vận tải hành khách hoạt động trở lại trong ngày hôm nay. Theo quy định mới của Bộ Giao thông Vận tải áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc được thí điểm bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021. Sau một thời gian thực hiện thì Bộ Giao thông Vận tải sẽ có sự đánh giá, điều chỉnh, bổ sung cho phù hợp với thực tế trong giai đoạn tiếp theo.